Vào chiều ngày 4 tháng 3, Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Cũng đã tổ chức phiên họp trực tuyến với các quận huyện về công tác phòng chống dịch.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến thời điểm 15 giờ ngày 4 tháng 3.
Hà Nội chưa ghi nhận trường hợp dương tính với COVID-19.
98 trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 đều có kết quả âm tính.
Người tiếp xúc gần với các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đều có sức khỏe bình thường.
Và đã kết thúc giám sát y tế.
Liên quan đến việc sinh viên các trường trung cấp, cao đẳng, đại học, trường nghề đi học trở lại.
Từ ngày 2 tháng 3, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cho biết vẫn còn 2/3 số trường hiện.
Chưa cho học sinh đi học trở lại do phụ huynh vẫn còn tâm lý lo lắng.
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm có nêu trường hợp một nữ giáo viên 39 tuổi ở Bắc Từ Liêm.
Đi theo đoàn hội thảo gồm 30 người do Bộ Giáo dục và Đào tạo cử đi tại Italia.
Từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 2, đến nay có triệu chứng sốt, ho, tức ngực.
Hiện nay đưa vào bệnh viện kiểm tra theo dõi sức khỏe, những người đi cùng cũng được theo dõi sức khỏe.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý, cách ly vẫn là giải pháp quan trọng nhất.
Các đơn vị cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác này.
Ông Ngô Văn Quý cũng yêu cầu các đơn vị khử khuẩn hàng ngày các phương tiện công cộng, xe khách.
Bố trí các điểm rửa tay khử khuẩn hợp lý để người dân, sinh viên, học sinh không lo lắng.